Cải thiện mức độ hài lòng của cư dân. Là thành phố giàu thông tin được kết nối trong một mạng lưới hạ tầng đô thị và dịch vụ đầy đủ, năng động và an toàn, là nơi mà công nghệ thông tin cũng như các giải pháp từ Internet được vận hành một cách an toàn để quản lý tài sản của thành phố như hoạt động của các bộ máy tổ chức, hệ thống thông tin, trường học, thư viện, hệ thống giao thông, bệnh viện, hệ thống cấp điện, nước, quản lý chất thải, thực thi pháp luật và các dịch vụ cộng đồng khác.
Trong tương lai, nếu thực hiện thành công kế hoạch xây dựng đô thị thông minh, người dân sẽ được hưởng thụ các tiện ích như dịch vụ công trực tuyến, nền giáo dục thông minh, cơ hội việc làm, giải trí đa phương tiện, được chăm sóc sức khỏe, đảm bảo an sinh xã hội. Thành phố Hồ Chí Minh đã.
trong tương lai nếu thực hiện thành công kế hoạch xây dựng đô thị thông minh người dân sẽ được hưởng thụ các tiện ích như dịch vụ công trực tuyến được chăm sóc sức khỏe đảm bảo an sinh xã hội